Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại bãi lưu giữ xe tăng vật vi phạm hành chính của công an huyện Khánh Vĩnh, thị trấn Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó, hơn 10 giờ cùng ngày, tại bãi tạm giữ xe của công an huyện ở thị trấn Khánh Vĩnh là kho để tập trung các phương tiện vi phạm trên địa bàn huyện đã bất ngờ bốc cháy.
Phát hiện cháy, nhiều người dân đã tìm cách dập lửa, tuy nhiên lửa bùng phát nhanh kèm cột khói đen cao hàng chục mét bao phủ khu vực.
Lực lượng tại chỗ cùng với lính cứu hỏa và xe nước chuyên dụng đã được huy động tới hiện trường phun nước dập lửa.
Hỏa hoạn không có thương vong về người, nhiều xe máy bên trong bị cháy đen hư hỏng. Nguyên nhân sự việc đang được điều tra làm rõ.